Thưa quý vị, hôm nay 28 tháng 6, hơn 1 triệu thí sinh đã kết thúc ngày thi đầu tiên kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Buổi sáng các em thi môn ngữ văn, thời gian làm bài 120 phút. Buổi chiều các em thi môn toán, thời gian làm bài 90 phút.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trong ngày thi đầu tiên.
Ghi nhận tại một số điểm thi ở thành phố Hà Nội.
Trong buổi sáng, thời tiết mưa nhẹ gây khó khăn trong việc di chuyển tới điểm thi của các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Những cảm xúc về kỳ thi năm nay cũng có nhiều khác biệt. Nói chung là đề cũng không phải là quá khó nên là chắc là làm cũng sẽ ổn. Từ khi mà các cái phương thức xét tuyển của Bộ Giáo dục Đào tạo ấy mà mình có nhiều cái lựa chọn cho các con, các cháu để vào trường đại học, thành ra là cái kỳ thi này nó giảm áp lực đi rất là nhiều. Chúng ta lại có thêm các cái kỳ
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất cả nước.
Năm nay có hơn 102.000 thí sinh đăng ký dự thi, chiếm hơn 1 phần 10 tổng số thí sinh của cả nước.
Dù tổ chức trong điều kiện dịch bệnh đã được kiểm soát, song tại mỗi điểm thi đều bố trí ít nhất 2 phòng thi dự phòng để chủ động ứng phó khi có tình huống phát sinh.
Trong ngày đầu tiên, tại gần 200 điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội, vấn đề an ninh trật tự, an toàn giao thông được đảm bảo.
Đối với những trường hợp mà các xe dừng đỗ ngay cổng trường thì.
Cán bộ chiến sĩ sẽ trước mắt là để cho người nhà thí sinh hoặc là thí sinh xuống điểm thi và động viên là các phụ huynh là di chuyển ngay khẩn trương.
Để cho các trường hợp khác, các thí sinh khác đến để có thể là vào đúng thời gian thi quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, địa phương có tổng số thí sinh dự thi lớn thứ hai cả nước với 85.000 thí sinh được bố trí tại 156 điểm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã lên các phương án phối hợp với các lực lượng cảnh sát giao thông, thanh niên xung phong.
Hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cán bộ coi thi.
Và thí sinh đến điểm thi đúng thời gian quy định. Cái nhiệm vụ bảo vệ các kỳ thi trung học phổ thông trên địa bàn là nhiệm vụ.

Chủ động hướng dẫn quý phụ huynh dừng đỗ xe đúng nơi quy định, đồng thời là phải nêu cao tinh thần quan sát khi mà có ùn tắc thì phải giải tỏa ngay. Chúng tôi vẫn thường xuyên giữ liên lạc với lãnh đạo các điểm thi để kịp thời nắm thông tin, hỗ trợ khi có các vụ việc cần thiết.
Với lực lượng công an thì cũng đã có một sự hỗ trợ đối với công tác của kỳ thi lần này.
Đối với điểm thi của chúng tôi thì có hai cán bộ an ninh thuộc công an quận 3 hỗ trợ ở tại vị trí cổng điểm thi.
Và một cán bộ công an phường hỗ trợ ở vị trí trực phòng đề thi và bài thi.
Còn tôi cũng thấy là ở trước điểm thi của trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Thì hiện giờ cũng có các em tình nguyện viên đang làm nhiệm vụ là hỗ trợ tiếp sức mùa thi.
Cho tất cả những thí sinh đến tham dự tại điểm thi.
Đây cũng là một trong những cái điểm mà tôi cũng thấy rằng hỗ trợ cho các em thí sinh rất là nhiều.
Cả về tinh thần lẫn về những cái điều kiện cần thiết để các em có thể tham gia tốt trong kỳ thi này.
Trong ngày thi đầu tiên, hầu hết các em rời phòng thi với tâm trạng phấn khởi.
Đề ngữ văn và toán đều nằm trong chương trình học và ôn tập.
Quan trọng hơn, các em được đến trường trực tiếp trọn vẹn cả năm học.
Vì vậy, đa phần các em học sinh đều hoàn thành tốt bài thi.
Tuy nhiên, tại môn ngữ văn đã gặp vấn đề lộ lọt thông tin.
Đề đã được lan truyền trên mạng xã hội khá sớm so với thời gian hết giờ làm bài của thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chuyển thông tin cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an vào cuộc xác minh. Nếu sử dụng công nghệ thi này thì phải xử lý hết.
Nghiêm, đặc biệt là liên quan tới lộ lọt đề thi, bởi vì đề thi là thuộc danh mục bí mật quốc gia độ tối mật, cho nên nếu để lộ lọt có thể bị xử lý hình sự. Ngày mai, buổi sáng các em thi tổ hợp xã hội và tổ hợp tự nhiên.
Buổi chiều thi môn ngoại ngữ.
Để đảm bảo cho kỳ.
trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia hai nghìn hai mươi ba
Lực lượng công an cả nước đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Lên các phương án tăng cường tuần tra kiểm soát, tổ chức phân luồng.
Đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra tình trạng ùn tắc phức tạp về an toàn giao thông.
Và trong suốt quá trình các em làm bài thi.
Luôn có lực lượng công an túc trực đề phòng các tình huống đột xuất bất ngờ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 tại Nghệ An.
Với sự tham gia của hơn 36.000 thí sinh, 70 điểm thi.
Và 1.669 phòng thi.
Xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo quán triệt tới các phòng nghiệp vụ.
Công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai các biện pháp công tác đảm bảo an ninh an toàn tại kỳ thi.
Ngoài việc phân công lực lượng bảo vệ an ninh an toàn quá trình vận chuyển đề thi.
In sao, bảo quản đề thi, bố trí cán bộ, chiến sĩ bảo vệ tại các phòng thi.
Công an Nghệ An chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông xây dựng các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các điểm thi.
ngoài việc phân công lực lượng bảo vệ an ninh an toàn tại các phòng thi
Các cái điểm thi trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Vinh nói riêng. Thì trên cơ sở đó thì.
Đội giao thông trật tự công an thành phố đã bố trí các cái chốt, các cái tổ công tác bố trí tại các cái điểm thi.
Cũng như là các cái chốt giao lộ trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Nơi mà có cái thí sinh cũng như là người nhà thí sinh đi lại để mà đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Cùng với thí sinh cả nước, hơn 14.000 thí sinh của tỉnh Khánh Hòa cũng bước vào ngày thi đầu tiên.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023, để đảm bảo cho các thí sinh đến điểm thi thuận lợi, an toàn.
Công tác phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã được lực lượng công an triển khai thực hiện từ rất sớm.
Đặc biệt có những trường hợp thí sinh đi lại khó khăn được lực lượng công an hướng dẫn hỗ trợ tới điểm thi.
Tại khu vực các phòng thi, lực lượng công an được bố trí túc trực 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, bảo mật trước khi kỳ thi diễn ra.
Điểm thi là trường Nguyễn Văn Trỗi. Thì công an phường xây dựng kế hoạch đã triển khai cho toàn bộ tập thể cán bộ chiến sĩ.
Bảo vệ là từ cái ngày 27 tới ngày 29, triển khai từ lúc 6 giờ sáng tại cái địa bàn ở cổng trường và xung quanh trường.
Đảm bảo hướng dẫn cho học sinh để xe đúng nơi quy định và đảm bảo đúng giờ để vào thi cử.
Bên cạnh nhiệm vụ chính là bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tiếp sức mùa thi là một trong nhiều hoạt động ý nghĩa được Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức.
Từ rất sớm, cán bộ, đoàn viên, hội viên các lực lượng đã có mặt tại điểm thi, tích cực hỗ trợ thí sinh trước khi vào phòng thi.
Đây là một hoạt động thường niên của tuổi trẻ công an tỉnh.
Chương trình mùa thi năm 2023, đội thanh niên tỉnh cũng có các đội hình tình nguyện như là xung kích đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm thi.
Hỗ trợ đưa đón các em học sinh có trường hợp đặc biệt, hỗ trợ nước uống, viết, gắn đó kết hợp với tuyên truyền cho thân nhân người nhà đưa rước các em học sinh rồi cài đặt định danh điện tử.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, sẵn sàng hỗ trợ tối đa cho thí sinh và phụ huynh trong suốt kỳ thi là việc làm có ý nghĩa quan trọng của lực lượng công an cả nước.
Và các lực lượng liên quan khác giúp cho các sĩ tử vững về tinh thần, yên tâm hoàn thành tốt các bài thi.
Góp phần cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 diễn ra thành công, an toàn.